Tình hình dịch covid 19 trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đang có những diễn biến mới theo chiều hướng phức tạp.
Khi địa phương này liên tục ghi nhận các ca mắc mới ngoài điểm nóng của tâm dịch đầu tiên là tại thị xã Đức Phổ.
Rất nhiều địa điểm đang được ngành y tế cùng các lực lượng liên quan căng mình kiểm soát và giảm thiểu tối đa nguồn lây nhiễm.
Đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã có 3 địa phương xuất hiện dịch COVID-19 gồm thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi.
Và huyện miền núi Ba Tơ với tổng số ca mắc là 119 ca.
Riêng trong ngày hôm nay, tại chốt kiểm tra y tế tại Dốc Sỏi, huyện Bình Sơn đã phát hiện một tài xế xe quê tỉnh Quảng Nam.
Dương tính với SARS-CoV-2. Tài xế này thường xuyên vào chợ đầu mối Quảng Ngãi lấy hàng.
Cũng trong chiều nay, một người dân quê ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa đã đến bệnh viện Phúc Hưng.
Để xét nghiệm nhanh COVID-19 do có liên quan đến chợ đầu mối nông sản Quảng Ngãi và cho kết quả dương tính.
Công tác truy vết khoanh vùng dập dịch tại các điểm có ca dương tính đang được Quảng Ngãi tốc lực thực hiện.